Vâng thưa quý vị, năm Quý Mão 2023 đã khép lại, chào đón năm mới Giáp Thìn 2024.
Trên khắp cả nước thì vào tối qua đã tràn ngập những màn pháo hoa đầy sắc màu.
Như một lời báo hiệu một năm mới đầy an lành, may mắn và hạnh phúc cho mọi người, mọi nhà.
Tại thủ đô Hà Nội thì không khí năm mới vào tối qua đã tràn ngập khắp các nẻo đường.
Đặc biệt với màn trình diễn nghệ thuật ánh sáng lần đầu tiên được tổ chức.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, với những năm trước thì người dân và du khách của thủ đô sẽ tập trung.
Tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm để thưởng thức màn bắn pháo hoa trong đêm giao thừa.
Thì năm nay tại khu vực Hồ Tây, lần đầu tiên Hà Nội tổ chức lễ hội ánh sáng.
Tại đây thì có rất đông người dân và du khách.
Lần đầu tiên trong đêm giao thừa, Hà Nội tổ chức lễ hội ánh sáng với chủ đề.
Một ngày kinh đô, ngàn năm lịch sử, được lấy cảm hứng từ chính nền văn hiến.
Lâu đời của thủ đô Hà Nội.
Bên cạnh Khuê Văn Các, Hoàng Thành Thăng Long, chùa Trấn Quốc, cầu Long Biên.
Nhà hát Hồ Gươm là một trong 9 biểu tượng của thủ đô xuất hiện trong lễ hội ánh sáng.
Nhà hát là công trình nghệ thuật sáng tạo của Việt Nam với tiêu chuẩn quốc tế và tầm nhìn tương lai.
Nhà hát Hồ Gươm tiếp nối hành trình từ thành phố vì hòa bình tới thành phố sáng tạo.
Kế thừa dòng chảy văn hóa, nghệ thuật trong lòng Hà Nội. Có thể thấy là.
bên cạnh khuê văn các hoàng thành thăng long chùa trần quốc chùa trần quốc chùa trần quốc

Mỗi người đều lựa chọn cho mình một cách riêng để lưu lại khoảnh khắc này. Người thì chụp ảnh, người thì cảm nhận bằng nhiều cung bậc cảm xúc khác nhau. Tất cả chỉ mong lưu giữ khoảnh khắc thiêng liêng nhất trong một năm với những mong ước bình an. Năm mới 2024 thì mình mong muốn là tất cả mọi người đều có một cái khởi sắc, bởi vì năm 2023 thì chắc chắn là mọi người cũng thấy là đang rất là khó khăn.
Thì cũng hy vọng là năm 2024 thì là một năm Giáp Thìn, một năm rồng thiêng và cũng là một năm mà để mọi người có thể.
Giành được nhiều thắng lợi và chúc cho tất cả mọi người cũng như là toàn dân Việt Nam luôn luôn mạnh khỏe.
Đối với bản thân em thì em mong ước công việc và học tập nó được viên mãn.
Kế đến nữa là gia đình nhà em, đặc biệt là bố mẹ em.
Thêm mạnh khỏe hơn ạ.
Trong thời khắc giao thừa thiêng liêng, ai nấy đều phấn khởi, vui mừng đón chào một năm mới.
Với những người dân sinh sống trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh cũng vậy.
Họ đều tin tưởng, kỳ vọng vào sự phát triển kinh tế xã hội của thành phố trong năm mới 2024.
Góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết 98 của Quốc hội.
Thưa quý vị.
Trong khoảnh khắc đón giao thừa thiêng liêng, mỗi người dân sinh sống trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, ai nấy đều phấn khởi và vui mừng chào đón năm mới.
Tin tưởng kỳ vọng vào sự phát triển kinh tế xã hội của thành phố trong năm 2024, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết 98.
Khi những cánh pháo hoa rực rỡ xuất hiện, đó cũng là thời khắc chuyển giao của trời và đất.
Năm cũ qua đi với những thắng lợi của thành phố mang tên Bác trong phát triển kinh tế xã hội.
Năm mới đã đến với sự bình yên.
Giây phút này đây, ai cũng có một cảm xúc của riêng mình. Mình nghĩ là cũng một sự gửi gắm mong muốn đến năm Giáp Thìn sẽ là một năm mà cá chép vượt vũ môn hóa rồng. Và mình cũng nghĩ mong rằng là khỏi chỉ người dân thành phố Hồ Chí Minh mà người dân trên cả nước chúng ta sẽ có một năm mới an khang thịnh vượng.
Cái bản sắc văn hóa mà không thể thiếu vào mỗi dịp Tết, làm cho người dân thành phố thêm yêu và tự hào hơn.
Trong dịp năm mới này thì đi trên con đường này thì Phi Hùng lại nghĩ ra được rất là nhiều những cái điều tích cực.
Và cảm nhận được là năm mới sẽ là một năm thử thách rất là nhiều.
Và trong những năm vừa qua thì vô cùng có rất là nhiều những cái khó khăn làm trở ngại cho các doanh nghiệp cũng như là sự phát triển của bản thân.
Nhưng mà Hùng tin rằng là với năm nay chúng ta nhìn vào linh vật của con rồng thì chúng ta lại.
Càng có thêm động lực, càng có thêm niềm tin.
Và Hùng tin rằng là may mắn, hạnh phúc sẽ đến với những người nỗ lực, cố gắng hết mình.
Những chiến sĩ công an đang làm nhiệm vụ trong đêm giao thừa cũng có những cảm xúc của riêng mình.
Nụ cười hạnh phúc của những người dân tham gia lễ hội cũng chính là niềm vui của các anh.
Đã qua cái giờ bắn pháo hoa thì bản thân tôi thì cảm thấy rất là tự hào và vui mừng vì đã bảo vệ thành công cái lễ hội bắn pháo hoa của thành phố.
Giúp cho người dân vui chơi thật là an toàn, giúp cho người dân thành phố có một cái Tết thật là ấm no và hạnh phúc.
Khoảnh khắc mùa xuân đã đến, nhưng nhiệm vụ của các chiến sĩ công an vẫn còn đó.
Các anh sẽ bước vào một năm mới với những sứ mệnh mà Đảng và nhân dân giao phó.
Để rồi sẽ tiếp tục chào đón một mùa xuân thắng lợi tiếp theo của đất nước, những mùa xuân bình yên.
Hòa với không khí chào đón năm mới, tối qua tại thành phố Đà Nẵng đã mang tới cho người dân và du khách một đêm giao thừa ấn tượng.
Với nhiều hoạt động đặc sắc để mở đầu cho một năm mới thuận lợi, bình an và hạnh phúc.
Màn pháo hoa rực rỡ màu sắc đã đánh dấu cho thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới. 2023.

Trong giờ phút này, tất cả mọi người cùng chào đón năm mới.
2024 trong ngập tràn niềm vui và hy vọng.
Năm mới thì em mong muốn toàn thể gia đình của em được vui vẻ, hạnh phúc.
Và chúc cho thành phố Đà Nẵng một năm mới thật là an vui.
Mọi người có một cái đời sống ấm no.
Rất mong muốn là một năm mới được sức khỏe, được hạnh phúc, được vui tươi và được an khang thịnh vượng.
Chúc mọi người năm mới hạnh phúc, vui vẻ.
chúc mọi người năm mới
Người dân và.
Du khách tại thành phố Đà Nẵng đã đón một đêm giao thừa ấn tượng.
Bởi những màn trình diễn pháo hoa đặc sắc, bởi đêm nghệ thuật sôi động, bởi những tuyến đường rực rỡ sắc hoa.
Và điều quan trọng là bởi sự trật tự, an ninh, an toàn.
Từ 19 giờ, toàn lực lượng công an thành phố đã tổng ra quân, nỗ lực triển khai kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Để người dân yên tâm vui xuân đón Tết, đón giao thừa.
Nhiều tổ công tác làm nhiệm vụ đến 2-3 giờ sáng.
Làm xuyên đêm giao thừa, xuyên Tết không có ngày nghỉ thì cán bộ chiến sĩ cũng đã được quán triệt.
Và triển khai các mệnh lệnh chỉ thị của cấp trên.
Và các cán bộ chiến sĩ là yên tâm công tác và làm sao đó để người dân vui xuân đón Tết an toàn.
Cho dù có bình yên như thế nào thì chúng tôi cũng không thể lơ là mất cảnh giác.
Và luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm với phương châm là thức cho dân ngủ ngon, gác cho dân vui chơi.
Thực hiện nhiệm vụ, không thể đón giao thừa bên gia đình.
Nhưng với các chiến sĩ, năm mới đến vẫn trọn vẹn niềm vui trong sự bình yên của nhân dân.
Tối qua 30 Tết, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển tổ chức chúc Tết cán bộ, nhân viên, chiến sĩ.
Đang làm nhiệm vụ trực Tết tại các đơn vị và các tàu đang thực hiện nhiệm vụ trực Tết.
Trên các vùng biển đảo của Tổ quốc qua hệ thống thông tin vệ tinh.
Tại Trung tâm Chỉ huy Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển, qua hệ thống truyền hình vệ tinh, lãnh đạo.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã động viên thăm hỏi tình hình đón Tết của các cán bộ chiến sĩ.
Trên các tàu của lực lượng và các tàu phối thuộc của lực lượng kiểm ngư.
Hải đội dân quân thường trực đang làm nhiệm vụ trực sẵn sàng chiến đấu, tuần tra, kiểm soát.
Chống khai thác IUU trên các vùng biển, đồng thời giao nhiệm vụ cho các cán bộ chiến sĩ.
Sẵn sàng nhận và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Luôn nêu cao tinh thần cảnh giác, không để Tổ quốc bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Hoạt động chúc Tết của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã diễn ra thường niên mỗi dịp Tết đến xuân về.
Thể hiện sự quan tâm của Đảng ủy, Thủ trưởng Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đến việc chăm lo đời sống.
Cho cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ vào dịp Tết, từ đó tạo không khí phấn khởi, vui tươi.
Giúp cán bộ chiến sĩ có thêm động lực hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Thưa quý vị và các bạn.
Một trong những thành tựu nổi bật được coi là điểm sáng của công tác công an trong năm vừa qua.
Đó là nâng tầm vị thế của đối ngoại công an nhân dân.
Trong bối cảnh hội nhập sâu rộng khu vực và thế giới, hiện thực hóa khát vọng xây dựng đất nước Việt Nam hùng cường.
Lực lượng công an nhân dân không chỉ tận hiến vì dân mà còn tích cực tham gia.
Khẳng định vai trò, vị thế của Công an Nhân dân Việt Nam trên trường quốc tế.
Khẳng định những dấu ấn của đối ngoại Công an Nhân dân trong năm vừa qua.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có những chia sẻ với truyền hình Công an Nhân dân.
Quán triệt sâu sắc chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Công tác công an đi làm đối ngoại có điều kiện để nói thẳng, giải quyết được nhiều vấn đề là cái mới sắp tới phải phát huy lên.
Thực hiện các phương châm đi trước mở đường, mắt tinh tai thính, không để bị động bất ngờ.
Đối ngoại Công an Nhân dân tiếp tục khẳng định.
Vai trò là một trong những trụ cột chính của chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Tập trung nghiên cứu, dự báo chiến lược, cơ bản nắm vững được cái xu hướng vận động trong chính sách quan hệ giữa các nước lớn.
Kịp thời tham mưu với Trung ương Đảng nhiều chủ trương, giải pháp.
Không chỉ giữ vững thế chủ động trong thế giới đầy biến động.
Mà góp phần quan trọng tiếp tục nâng tầm mối quan hệ với các đối tác lớn, nâng cao vị thế của Việt Nam.
Cũng đã chủ động tích cực truyền tải những thông tin về đường lối, chính sách đối ngoại của Đảng, Nhà nước.
Thẳng thắn, chân thành trao đổi những khó khăn tồn tại.
Cản trở những quan hệ song phương và kiến nghị những biện pháp xử lý.
Giảm thiểu những tác động can thiệp vào công việc nội bộ của Việt Nam của các thế lực thù địch.
Lực lượng Công an Nhân dân cũng đã tập trung cao độ lực lượng, biện pháp với nhiều đổi mới.
Đảm bảo cao nhất bên trong bình yên, vững chãi, thuận lợi.
Tạo lực hấp dẫn, thu hút mạnh mẽ các nước muốn làm bạn, làm ăn với Việt Nam.
Thông qua đối ngoại Công an Nhân dân góp phần củng cố hình ảnh đất nước Việt Nam.
Yêu chuộng hòa bình, sẵn sàng làm cầu nối để giải quyết các xung đột.
Hạ nhiệt các điểm nóng, tham gia tích cực sứ mệnh gìn giữ hòa bình.
Cứu hộ, cứu nạn, khắc phục hậu quả thiên tai thảm họa.
Tích cực đấu tranh với những âm mưu hoạt động chống phá Việt Nam.
Củng cố vành đai an ninh từ bên ngoài biên giới.
Củng cố nâng cao địa vị pháp lý, hỗ trợ cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Tranh thủ cái sự ủng hộ, giúp đỡ của các nước để tăng cường tiềm lực của an ninh quốc gia.
Và thu hút nguồn lực xây dựng đất nước.
Lực lượng Công an Nhân dân đã tham gia rất tích cực vào các diễn đàn đa phương.
Quá trình xây dựng các luật lệ, các tiêu chuẩn mới liên quan đến đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Giải quyết những vấn đề an ninh phi truyền thống, tạo lập cơ sở pháp lý vững chắc.
Để góp phần nâng cao hiệu quả công tác bảo đảm an ninh trật tự từ sớm, từ xa.
Bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội từ sớm, từ xa là nhiệm vụ trọng tâm cấp bách.
Trong giai đoạn hội nhập và phát triển hiện nay, bên cạnh những thuận lợi thì cũng có không ít khó khăn thử thách đặt ra.
Với vai trò là lực lượng nòng cốt trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm.
Lực lượng công an nhân dân tiếp tục nỗ lực hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ là thanh bảo kiếm.
Bảo vệ Đảng, nhà nước và nhân dân.
Trong năm mới Giáp Thìn, Bộ trưởng Tô Lâm tiếp tục đặt ra những yêu cầu.
Đối với toàn thể cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân.
Từ đầu nhiệm kỳ Đại hội 13 của Đảng đến nay, đất nước ta đã chủ động hội nhập quốc tế toàn diện.
Sâu rộng trong bối cảnh tình hình thế giới khu vực có nhiều diễn biến hết sức phức tạp.
Nhiều vấn đề chưa từng có trong tiền lệ, nhiều vấn đề vượt qua cả dự báo.
Các thế lực thù địch, bọn phản động và các loại tội phạm ráo riết đẩy mạnh các hoạt động.
Chống phá với nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi, thâm độc, xảo quyệt.
Gia tăng các thách thức, áp lực rất lớn đối với công tác đảm bảo an ninh và trật tự.
Quán triệt và thực hiện nghiêm túc có hiệu quả nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Nhất là những tư duy, nhận thức mới về an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Lực lượng Công an Nhân dân đã, đang và sẽ triển khai mạnh mẽ, quyết liệt.
Với quyết tâm cao nhất trong toàn lực lượng với 6 nhóm công tác chính.
Thứ nhất là giữ vững an ninh quốc gia, tăng cường bảo vệ an ninh chính trị.
Nội bộ, an ninh kinh tế, an ninh xã hội.
An ninh con người, an ninh phi truyền thống.
Bảo đảm cao nhất lợi ích quốc gia dân tộc, không để bị động bất ngờ về chiến lược.
Thứ hai là tiếp tục triển khai đồng bộ, quyết liệt các cái giải pháp, biện pháp.
Kiềm chế, kéo giảm tội phạm, tiến tới triệt tiêu các nguyên nhân điều kiện.
Để phát sinh tội phạm, củng cố môi trường an toàn xã hội, trật tự kỷ cương.
Phục vụ cho cuộc sống bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Thứ ba là tiếp tục đi đầu trong thúc đẩy chuyển đổi số quốc gia.
Góp phần cải cách tối đa các thủ tục hành chính, đảm bảo dữ liệu dân cư đúng, đủ, sạch, sống.
Phục vụ quản lý dân cư con người, tạo cái nền tảng cho việc xây dựng cơ sở dữ liệu.
Nghiệp vụ đáp ứng yêu cầu phòng chống tội phạm.
Thứ tư là gương mẫu đi đầu trong xây dựng chỉnh đốn Đảng, phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Trước hết là phòng chống tham nhũng tiêu cực trong nội bộ Công an Nhân dân.
Tập trung các giải pháp xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự là thanh bảo kiếm bảo vệ Đảng, nhà nước và nhân dân.
Thứ năm là lực lượng chủ công trên mặt trận đấu tranh bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các luận điệu xuyên tạc, bôi nhọ của các thế lực thù địch.
Phản động, đấu tranh bảo vệ thể chế, bảo vệ chính quyền, bảo vệ cuộc sống bình yên của người dân.
Thứ sáu là thực hiện tốt chức năng đối ngoại Công an Nhân dân.
Thúc đẩy hợp tác về an ninh với các đối tác đi vào chiều sâu một cách bền vững.
Tăng cường phối hợp với các ban bộ ngành trung ương và các địa phương.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo vệ an ninh quốc gia từ xa, từ sớm, củng cố vững chắc tiềm lực an ninh quốc gia.
Sau đây sẽ là những chính sách đáng chú ý được áp dụng trong dịp Tết này.
Xin mời quý vị cùng quan tâm theo dõi.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ký ban hành.

Chức Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
Và tăng cường công tác quản lý, bảo vệ, phát triển rừng.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành địa phương tổ chức triển khai.
Tết trồng cây, đời đời nhớ ơn Bác Hồ phải thiết thực, hiệu quả, không phô trương hình thức.
Tiếp tục triển khai thực hiện đồng bộ, hiệu quả các cơ chế chính sách trong lâm nghiệp.
Đồng thời tăng cường huy động xã hội hóa, tạo điều kiện để các cơ quan, tổ chức, đoàn thể.
Trường học, lực lượng vũ trang và mọi tầng lớp nhân dân hưởng ứng tích cực.
Tham gia trồng cây, trồng rừng, chăm sóc, bảo vệ rừng.
Tại Hà Nội, để đảm bảo an toàn giao thông cho người dân đón Tết.
Lực lượng chức năng sẽ duy trì kiểm soát các vi phạm liên quan tới nồng độ cồn khi lái xe.
Tại quốc lộ 1A, quốc lộ 6, quốc lộ 2, lực lượng chức năng tăng cường kiểm soát vi phạm nồng độ cồn.
Qua đó đảm bảo an toàn giao thông cho người dân.
Chơi Tết. Bên cạnh đó, các chốt kiểm soát nồng độ cồn cũng sẽ được duy trì xuyên Tết.
Tại các trục đường chính bất kể ngày đêm.
Việc tuần tra xử lý các vi phạm nồng độ cồn và ma túy sẽ được lực lượng chức năng duy trì.
Trước, trong và sau Tết, qua đó xây dựng văn hóa đã uống rượu bia không lái xe.
Trong ngày 30 Tết, các hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa và xuất nhập cảnh.
Vẫn được duy trì tại các cửa khẩu.
Hoạt động này sẽ duy trì xuyên Tết tại nhiều cửa khẩu trên cả nước.
Tại Lào Cai, các đơn vị tại cửa khẩu đã chuẩn bị phương án bố trí nhân lực để không bị động.
Ách tắc xe chở hàng hóa xuất nhập khẩu dịp nghỉ Tết.
Cặp cửa khẩu quốc tế Móng Cái Việt Nam, Đông Hưng Trung Quốc vẫn làm việc trong Tết Nguyên đán.
Gồm cả cửa khẩu cầu Bắc Luân 1 và cửa khẩu cầu Bắc Luân 2.
Cửa khẩu Tân Thanh những ngày giáp Tết trung bình có 300 đến 350 xe xuất đi, mỗi xe chỉ mất 5 phút để thông quan.
Tiếp theo xin mời quý vị theo dõi tiểu mục Điểm báo với các bài viết được đăng tải trên các số báo chào xuân.
xuân mới mở ra vận hội mới của đất nước phát huy sức mạnh nội sinh xây dựng đất nước phồn vinh hùng cường là nội dung chính của tiểu mục điểm báo ngày hôm nay
Ra vận hội mới của đất nước, phát huy sức mạnh nội sinh, xây dựng đất nước phồn vinh, hùng cường là nội dung chính của tiểu mục điểm báo ngày.
Hôm nay. Chào mừng quý vị đến với điểm báo xuân của truyền hình Công an Nhân dân.
Đầu năm mới, xin được kính chúc quý vị cùng gia đình nhiều sức khỏe, niềm vui, thành công và hạnh phúc.
Vâng, thưa quý vị, có thể thấy là trên các số báo Xuân năm nay, hầu hết các báo đều dành nhiều bài viết để điểm lại những thành tựu mà đất nước đã đạt được trong năm qua trên nhiều lĩnh vực.
Cùng với đó là những kỳ vọng vào việc phát huy sức mạnh nội sinh để xây dựng đất nước ngày càng phồn vinh, hùng cường.
Bài xã luận "Vun bồi nguồn lực mới" trên số Tết báo Nhân dân đánh giá.
Việt Nam đã đi qua năm 2023 với nhiều dấu ấn đặc biệt.
Nổi bật là các hoạt động đối ngoại diễn ra rất sôi động, liên tục và là điểm sáng.
Việt Nam được nhắc đến với các thông số như kinh tế vĩ mô cơ bản ổn định.
Lạm phát, nợ công, nợ chính phủ, nợ nước ngoài, bội chi ngân sách nhà nước được kiểm soát.
Các cân đối lớn của nền kinh tế được đảm bảo.
Báo Công an Nhân dân nhận định, bên cạnh những dấu ấn về kinh tế.
Thì an sinh xã hội, văn hóa, y tế, giáo dục tiếp tục được quan tâm phát triển.
Công tác kiểm tra, thanh tra, phòng chống tham nhũng tiêu cực được đẩy mạnh.
Quốc phòng an ninh được củng cố tăng cường, độc lập chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được giữ vững.
Uy tín, vị thế Việt Nam trên trường quốc tế được nâng cao.
Trong điều kiện khó khăn chung của toàn cầu, Việt Nam vẫn là một trong số không nhiều quốc gia.
Đạt được những kết quả quan trọng.
Đó là công sức của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta đã đoàn kết một lòng.
Tạo nên sức mạnh tổng hợp trong tổ chức thực hiện nghị quyết.
Là sự tiếp nối những thành tựu của đường lối đổi mới do Đảng đề ra.
Đây là khẳng định của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng trong cuộc phỏng vấn đầu năm mới với báo Nhân dân.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Có được những kết quả đó, trước hết là phát huy kinh nghiệm của các khóa trước.
Trong nửa đầu nhiệm kỳ khóa này, các cấp ủy từ trung ương đến cơ sở.
Tiếp tục có nhiều cách làm mới, sáng tạo trong công tác lãnh đạo và chỉ đạo.
Từ đó tạo nên sự thống nhất cao từ nhận thức đến hành động.
Trong việc hiện thực hóa chủ trương, đường lối của Đảng.
Nguyên nhân món tính gọi là căn cốt nhất, quyết định nhất.
Vẫn chính là sự lãnh đạo đúng đắn, sáng suốt của Đảng.
Đứng trước những khó khăn, đứng trước thử thách.
Có lẽ chưa bao giờ cái bản lĩnh chính trị của Đảng.
Cái tầm cao trí tuệ của Đảng.
Cái sự tâm huyết của Đảng với dân với nước.
Nó được thể hiện trong cái quá trình đại hội Đảng như vậy.
Đặc biệt là sự phối hợp nhịp nhàng, sự vào cuộc đồng bộ của cả hệ thống chính trị.
Đồng thời phát huy cao độ tinh thần làm chủ của nhân dân.
Dưới sự lãnh đạo nhạy bén, sáng suốt, kịp thời của Đảng.
Sự đồng hành giám sát có hiệu quả của Quốc hội.
Sự chủ động điều hành linh hoạt, quyết liệt.
Sát sao của chính phủ và chính quyền các cấp.
Đồng thời, những kết quả nổi bật trong công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đã góp phần củng cố vững chắc niềm tin của nhân dân.
Những điều Tổng Bí thư trao đổi với báo Nhân dân.
Là thông điệp gửi tới toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta.
Tiếp tục làm tốt hơn nữa công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Phát huy mọi nguồn lực, xây dựng đất nước ta.
Ngày càng phát triển nhanh, bền vững.
Việt Nam đang có một cơ đồ, tiềm lực, vị thế, uy tín lớn.
Để thực hiện khát vọng đưa đất nước tới phồn vinh, hùng cường.
Trong quá trình thực hiện khát vọng ấy.
Nguồn sức mạnh nội lực đã được khẳng định trong các thời kỳ cách mạng.
Hiện vẫn là nhân tố quyết định.
Đây cũng là nội dung được nhiều tờ báo Xuân năm nay đề cập.
Trong bài xã luận Động lực mùa xuân trên số xuân báo Công an Nhân dân khẳng định.
Năm 2024 là năm bản lề có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Trong việc thực hiện thắng lợi nhiệm vụ của cả nhiệm kỳ.
Theo nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Trong bối cảnh đó, Quốc hội nhấn mạnh.
Tiếp tục ưu tiên thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Đổi mới mô hình tăng trưởng.
Cơ cấu lại nền kinh tế.
Cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả, sức cạnh tranh.
Và năng lực nội sinh của nền kinh tế.
Trên cơ sở thúc đẩy các đột phá chiến lược.
Huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị.
Tăng cường tiềm lực quốc phòng an ninh.
Chăm lo đời sống nhân dân.
Phù hợp với điều kiện phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Nội lực ở đây không chỉ là tài nguyên, vị trí địa lý.
Mà là thế và lực được tạo ra bởi toàn bộ trí tuệ, tâm huyết, ý chí, quyết tâm của mỗi con người Việt Nam.
Bởi truyền thống văn hóa Việt Nam.
Một điều nữa, để đất nước phát triển tiến lên mạnh mẽ.
Quan trọng hơn cả là khát vọng và quyết tâm của con người Việt Nam.
Khát vọng dân tộc.
Là động lực đưa đất nước đi tới phồn vinh, thịnh vượng.
Xuân Giáp Thìn 2024 mở ra vận hội mới của đất nước.
Việc phát huy nội lực đất nước, củng cố, bồi đắp và nhân lên giá trị cốt lõi con người Việt Nam.
Để góp sức hiệu quả vào công cuộc phát triển đất nước.
Là những nhiệm vụ hệ trọng mà toàn Đảng, toàn dân ta cần ra sức thực hiện.
Quý vị vừa theo dõi điểm báo xuân của truyền hình Công an Nhân dân.
Một lần nữa, thay mặt những người làm chương trình.
Xin được gửi lời chúc tốt đẹp nhất đến quý vị nhân dịp đầu xuân năm mới.